Lực lượng chức năng tỉnh Lâm Đồng vừa tiến hành kiểm tra hành chính địa điểm gia công khẩu trang của bà Nguyễn Thị Kim Ngân.
Trú tại địa chỉ số 227 Lý Thường Kiệt, phường Lộc Phát, thành phố Bảo Lộc, tạm giữ hàng chục nghìn khẩu trang không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Ngân đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của 8 bao khẩu trang thành phẩm.
Mỗi bao khoảng 2.706 cái khẩu trang, ba bao khẩu trang nguyên liệu mới cắt chưa may, mỗi bao ước tính khoảng 20.000 cái.
Bà Ngân cho biết số hàng trên bà Ngân không kinh doanh mua bán mà nhận gia công thành phẩm cho công ty trách nhiệm hữu hạn Chân Phèn.
Có địa chỉ tại số 479/58 Tân Hóa Đông, phường Bình Trị Đông, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa tiến hành làm việc với chủ nhân các tài khoản Facebook có tên.
Trần Nguyên và Hà Đông Trần để làm rõ về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Có liên quan tới dịch bệnh COVID-19 trên mạng xã hội Facebook gây hoang mang dư luận.
Qua quá trình xác minh, công an thành phố Vũng Tàu xác định chủ tài khoản Facebook Trần Nguyên là Nguyễn Phạm Ngọc Thương.
Tuổi, trú tại phường Thắng Nhất, thành phố Vũng Tàu, là nhân viên của một tiệm nail ở Vũng Tàu.
Còn chủ tài khoản Facebook Hà Đông Trần là bà Trần Thị Hà Đông, 36 tuổi.
Trú tại phường Thắng Nhất, thành phố Vũng Tàu. Tài khoản này cũng thường xuyên giao bán hàng online.
Làm việc với các cơ quan công an, hai người này đã thừa nhận đăng tải thông tin về dịch COVID-19 không đúng sự thật.
Vâng thưa quý vị, trước những diễn biến hết sức phức tạp của dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Chính quyền thành phố Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung đã triển khai nhiều biện pháp quyết liệt trong công tác phòng chống dịch.
Mặc dù các thông tin về dịch COVID-19 đều được công khai, minh bạch.
Thế nhưng có thể thấy rằng vẫn còn không ít trường hợp cố tình tung tin sai sự thật gây hoang mang trong dư luận.
Và đã bị lực lượng công an vào cuộc xử lý nghiêm.
Cố tình tung tin giả gây hoang mang lo lắng trong dư luận.
Trục lợi từ tin giả để đẩy giá các mặt hàng vật tư trang thiết bị y tế.
Tin giả ăn theo dịch Covid-19 đã xuất hiện từ những ngày đầu tiên và gây hậu quả không nhỏ.
Nó khiến cho người dân trở nên sợ hãi, hoảng loạn về sự lây lan của dịch bệnh và có những hành động tiêu cực như thế này.
Trong thời gian qua, tình hình dịch bệnh COVID-19 có nhiều diễn biến phức tạp.
Lợi dụng tình hình trên, các đối tượng xấu ra sức phát tán những thông tin xấu độc.
Đăng tải những nội dung thông tin sai sự thật lên mạng internet gây ảnh hưởng.
Tâm lý hoang mang trong dư luận xã hội.
Ảnh hưởng đến công tác chỉ đạo điều hành của chính phủ.
Và các cấp các ngành trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Hơn nữa thì có thể gây.
Bất tiềm ẩn nguy cơ mất ổn định chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Đây là nam thanh niên 23 tuổi trú tại huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Vừa bị công an quận Ba Đình triệu tập để làm rõ về hành vi tung tin sai sự thật trên mạng Facebook.
Về phố Trúc Bạch, quận Ba Đình có nhiều người bị nhiễm covid mười chín.
Trước đó ngày 1 tháng 2 năm 2020, Công an huyện Thạch Thất, Hà Nội đã triệu tập đối tượng Nguyễn Quý Trọng.
Sinh năm 1990.
Trú tại xã Ngọc Mỹ, huyện Quốc Oai, Hà Nội để làm rõ vụ việc đăng tải thông tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19.
Trên Facebook cá nhân gây hoang mang dư luận.
Cái thông tin mình đăng thì là cái thông tin mà mình thấy được ở trên Facebook của một cái chủ tài khoản khác.
Sau khi thấy được cái điều đó thì mình cũng thấy rất là hoang mang và lo sợ cho sức khỏe của gia đình và cộng đồng.
Người thân bên cạnh.
Sau khi đăng cái tin đó thì được khoảng tầm gần một tiếng gì đó.
Bản thân cũng thấy nó chưa được xác thực cho lắm.
Thì mình cũng tự xóa đi cái tin đó.
Sau khi đăng tin lên thì cũng được các bạn của mình ở trên Facebook là cũng có nói.
Nếu như mà cái tin đó không chính xác mà gây ảnh hưởng tới một tổ chức nào đó.
Thì sẽ bị xử lý hành chính, nặng hơn thì có thể tố tụng hình sự.
Theo điều 64, Nghị định 174/2013 của Thủ tướng Chính phủ.
Mọi tổ chức cá nhân đưa thông tin giả, thông tin sai sự thật gây ảnh hưởng tới cộng đồng.
Sẽ bị xử phạt từ 10 đến 30 triệu đồng.
Theo thống kê từ đầu mùa dịch COVID-19 cho đến nay.
Công an Hà Nội đã xử phạt đối với những trường hợp tung tin giả trên Facebook.
Với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Chúng ta mới dừng lại ở việc là xử phạt vi phạm hành chính.
Chúng ta cũng chưa xử phạt trường hợp nào về mặt hình sự cả.
Mặc dù trong Bộ luật Hình sự có quy định hai điều, điều 156 quy định về.

Nếu chứng minh được, chúng ta có thể xử phạt tù từ 1 năm đến 7 năm. Đấy.
Và có thể phạt tiền đến 50 triệu.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt và hiệu quả của các cấp các ngành, các địa phương.
Thì lực lượng chức năng cũng khuyến cáo người dân cần bình tĩnh, tỉnh táo.
Sàng lọc thông tin trước khi đăng tải lên mạng xã hội.
Tránh gây hoang mang dư luận.
Mặt khác cũng góp phần quan trọng trong công tác phòng chống, đẩy lùi dịch bệnh.
Thưa quý vị, cuộc chiến chống lại dịch Covid-19 là một cuộc chiến trên nhiều lĩnh vực, nhiều mặt trận.
Nếu như cuộc chiến trực diện của các y bác sĩ, nhân viên y tế đối với virus.
Để giúp cho người bệnh khỏe lại từng ngày là cuộc chiến hết sức căng thẳng.
Thì cuộc chiến của lực lượng công an trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Với các hành vi các đối tượng trục lợi từ dịch bệnh cũng hết sức gian nan, cần sức không kém.
Để từng bước bình ổn thị trường, giúp cho người dân.
Có được những sản phẩm y tế chất lượng, bảo vệ sức khỏe cho cộng đồng. Phú Yên, hơn 79.000 khẩu trang chưa được phép lưu hành, chuẩn bị bán ra thị trường bị.
Khẩu trang không rõ nguồn gốc xuất xứ. Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Bắc Ninh. Những ngày qua, tại nhiều tỉnh thành trên cả nước, hàng trăm nghìn chiếc khẩu trang và hàng nghìn sản phẩm nước rửa tay không rõ nguồn gốc xuất xứ đã bị lực lượng công an cùng với các lực lượng chức năng bắt giữ ngay tại các kho hàng hay trong quá trình vận chuyển. Từ mùng 1 tháng 2 năm 2020 đến nay, thì công an quận đã phối hợp với phòng BA05 thành phố và đội quản lý thị trường số 1, số 4 đã phát hiện và xử lý được 48 trường hợp là có hành vi vi phạm trong cái đợt dịch bệnh và phạt là 159 triệu 500 nghìn đồng. Trong đó chủ yếu các hành vi liên quan đến việc là không niêm yết giá thuốc theo quy định và có hành vi là đầu cơ như găm hàng và nâng giá bán để trục lợi, và đã thu giữ được.